Tại thành phố Hồ Chí Minh, tình trạng tắc nghẽn giao thông xảy ra thường xuyên và nghiêm trọng.
Làm ảnh hưởng rất lớn đến sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Vậy làm sao để giảm thiểu được tình trạng này?
Đây đang là một bài toán khó và cần có những biện pháp căn cơ để giải quyết.
Vấn đề ùn tắc giao thông tiếp tục diễn biến phức tạp, chủ yếu xảy ra vào các giờ cao điểm.
Trên nhiều tuyến đường hướng vào trung tâm thành phố và các trục ra vào các cảng hàng không.
Cảng biển, Duyên ngã 6 Công trường Dân Chủ, khu vực Sư Vạn Hạnh, Thành Thái 3 tháng 2.
Đường Trường Chinh, giao lộ Cộng Hòa, Hoàng Hoa Thám, đường Nguyễn Thị Định, nút giao Mỹ Thủy.
Ngã tư Thủ Đức, giao lộ Đinh Bộ Lĩnh, Bạch Đằng, đường Xô Viết Nghệ Tĩnh.
Tốc độ tăng dân số và quy mô kinh tế tăng rất nhanh, trong khi đó hạ tầng giao thông thì đầu tư không bắt kịp.
Tôi nói nôm na là tôi tính toán.
Trong vòng vài chục năm.
Quy mô kinh tế tăng 5-7 lần nhưng giao thông tăng không được lần. Nhất là tính cái mặt số đường hay là diện tích đường tính theo dân số. Đó là vấn đề nhất.
Cái thứ hai là về chủ quan, là có quy hoạch thành phố này gọi là đa trung tâm, nhưng thực chất hiện nay vẫn phát triển hướng tâm.
Và ở đây vấn đề thực hiện quy hoạch là xây dựng.
Là chúng ta gọi là phần nhiều tự phát là nhiều.
Ngoài nguyên nhân do mật độ người, phương tiện tập trung đông vào giờ cao điểm, diện tích mặt bằng đường hạn hẹp nên ùn tắc liên tục.
Nhưng chủ yếu do cơ cấu phát triển đô thị không cân đối, phát triển mạnh ở khu vực vùng lõi trung tâm với mật độ dân số rất cao, trong khi vùng ven mật độ dân số thưa thớt.
Tôi cho rằng là để giải quyết cái ùn tắc giao thông của thành phố.
Phải quyết liệt hơn trong vấn đề quy hoạch xây dựng đô thị.
Theo hướng là đa trung tâm như đã bàn, đã tính toán trong nhiều năm.
Và giảm đi áp lực ở khu trung tâm.
Và thậm chí có người đề nghị là dừng tất cả công trình dựng khu trung tâm.
Đó là những bất cập lớn nên thành phố cần phải kiểm soát các dự án phát triển khu đô thị.
Nhà ở cao tầng trong nội đô để tránh tăng dân số dẫn đến ùn tắc giao thông, đồng thời xây dựng các khu đô.
Dân số, di dời các công trình công cộng như trường học, bệnh viện lớn ra khỏi khu vực trung tâm thành phố.